Hôm nay ngày 2 tháng 7, tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc thành phố Bắc Ninh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp với Tỉnh ủy Bắc Ninh tổ chức hội thảo khoa học.
Đồng chí Hoàng Quốc Việt với ngành kiểm sát nhân dân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng dự chỉ đạo.
Hội thảo là một trong chuỗi những hoạt động của ngành kiểm sát nhân dân tối cao.
Tổ chức nhân dịp 115 năm ngày sinh đồng chí Hoàng Quốc Việt.
Và hướng tới kỷ niệm 60 năm thành lập ngành kiểm sát nhân dân.
Quốc Vượng khẳng định đồng chí Hoàng Quốc Việt là nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và Nhà nước.
Dày dạn kinh nghiệm qua nhiều lĩnh vực công tác, có nhiều đóng góp công lao to lớn.
Trong xây dựng đào tạo đội ngũ cán bộ kiểm sát.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị cán bộ ngành kiểm sát nhân dân cần tìm hiểu.
Học tập bản lĩnh chính trị, tư cách đạo đức, tác phong công tác của đồng chí Hoàng Quốc Việt.
Để bồi dưỡng, nâng cao bản lĩnh chính trị, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trước đó, đồng chí Trần Quốc Vượng đã làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Bắc Ninh.
Và dâng hương trước tượng đài đồng chí Hoàng Quốc Việt.
Tại khu lưu niệm đồng chí Hoàng Quốc Việt, phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh.